Một nữ chủ hộ kinh doanh cửa hàng ăn uống đã tự cấp giấy xác nhận đi đường cho nhân viên đi lại trong thời gian giãn cách xã hội.
Khi bị tổ công tác tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 phát hiện thì đã có hành vi chống đối lại lực lượng chức năng.
Thậm chí là gây thương tích cho một đồng chí công an.
Thông tin mở đầu cụm tin vắn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú do đang mang thai đối với Nguyễn Thị Yến.
Chú phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang về tội chống người thi hành công vụ.
Yến đã tự cấp giấy xác nhận đi đường cho nhân viên đi lại trong thời gian giãn cách xã hội và bị lực lượng chức năng phát hiện.
Ngoài ra, Yến còn có hành động ngăn cản lực lượng làm nhiệm vụ và dùng nhiều lời lẽ xúc phạm, thách thức.
Khi được yêu cầu về phường làm việc thì Yến dùng tay đánh và cào cấu vào mặt một cán bộ công an phường gây thương tích.
Sau đó người phụ nữ này bị lực lượng đang làm nhiệm vụ khống chế đưa về trụ sở công an để cơ quan điều tra xử.
Tại km 68 xã Yên Lâm, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang, khi lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng xe ô tô do Trần Sĩ Duyên.
Chú tỉnh Quảng Ninh để kiểm tra giấy tờ kiểm dịch thì Duyên không chấp hành và cho xe chạy thông qua chốt.
Ngay lập tức lực lượng chức năng tổ chức công tác truy tìm phương tiện.
Tổ công tác phát hiện đối tượng trốn trên đồi cây cao tại xã Yên Lâm, huyện Hàm Yên. Làm việc với cơ quan chức năng, Duyên chỉ xuất trình được giấy xét nghiệm âm tính COVID.
19 và khai nhận do không có giấy tờ xe. Khi cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe, Duyên lo sợ và lái xe bỏ chạy.
Tổ công tác tiến hành bàn giao toàn bộ hồ sơ cho công an huyện Hàm Yên tiếp tục xử lý theo.